Ban đại diện cha mẹ học sinh tuyệt đối không được lợi dụng danh nghĩa để thu các khoản thu ngoài quy định.
Đề nghị ban giám hiệu nhà trường theo dõi và chấn chỉnh, đặc biệt chú ý tới danh mục các khoản thu chi không cho phép.
Đây là yêu cầu vừa được Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội đưa ra.
Cụ thể, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội lưu ý về 7 khoản tiền ban đại diện cha mẹ học sinh không được phép thu.
Đó là bảo vệ cơ sở vật chất của nhà trường, bảo đảm an ninh nhà trường.
Trông coi phương tiện tham gia giao thông của học sinh, vệ sinh lớp học, vệ sinh trường.
Khen thưởng cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên nhà trường, mua sắm máy móc, trang thiết bị.
Đồ dùng dạy học cho trường lớp học hoặc cho cán bộ quản lý, giáo viên và nhân viên nhà trường.
Hỗ trợ công tác quản lý, tổ chức dạy học và các hoạt động giáo dục, sửa chữa, nâng cấp, xây dựng mới các công trình của nhà trường.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu việc thu chi kinh phí của ban đại diện cha mẹ học sinh phải bảo đảm nguyên tắc công khai dân chủ.
Sau khi chi tiêu phải báo cáo công khai quyết toán kinh phí tại các cuộc họp toàn thể cha mẹ học sinh lớp.
Và các cuộc họp toàn thể ban đại diện cha mẹ học sinh trường. Không quy định mức kinh phí ủng hộ bình quân cho các cha mẹ học sinh.
Trưởng ban đại diện cha mẹ học sinh trường thống nhất với hiệu trưởng để quyết định kế hoạch sử dụng kinh phí.
Và chỉ sử dụng sau khi được toàn thể ban đại diện cha mẹ học sinh trường thống nhất ý kiến.